Chiều ngày 21 tháng 3, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kon Tum đã tổ chức tiếp nhận và đưa vào khu cách ly tập trung 140 trường hợp.
Tại Trung tâm Giáo dục Bồi dưỡng Kiến thức Quốc phòng thuộc Trung đoàn 990 tại thành phố Con Tum.
Tỉnh Con Tum đã thành lập 11 cơ sở cách ly, thành lập 22 đội phản ứng nhanh, 19 đội phản ứng nhanh nội viện.
Đội phản ứng nhanh ngoại viện để sẵn sàng đáp ứng khi có thông tin trường hợp nghi ngờ mắc bệnh COVID-19.
Hiện tỉnh Con Tum chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.